Trong ngày 14 tháng 9, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Trà Vinh kết hợp cùng với Ủy ban Nhân dân thị xã Duyên Hải và huyện Duyên Hải tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Khu triển lãm đặt tại nhà văn hóa thị xã Duyên Hải với diện tích khoảng 400 m hai. Triển lãm đã trưng bày các văn bản, bản đồ, ấn phẩm, công trình nghiên cứu, hiện vật là những bằng chứng lịch sử và pháp lý khẳng định Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Những hình ảnh này chứng minh Việt Nam đã xác lập chủ quyền đối với hai quần đảo từ rất sớm.
Nhiều tài liệu bản đồ do các nước phương Tây và do chính Trung Quốc công bố trong hàng trăm năm qua chứng tỏ Trung Quốc không có liên quan gì đến hai quần đảo này.
Triển lãm còn cho thấy nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn có ý thức về chủ quyền thiêng liêng của đất nước và luôn sẵn sàng hành động vì cuộc đấu tranh bảo vệ chủ quyền quốc gia.